Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Long An.
Đã tiếp xúc cử tri hai huyện Thủ Thừa và Đức Hòa, tỉnh Long An sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại hai buổi tiếp xúc, các cử tri đã kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tình hình Biển Đông, tình trạng vật tư nông nghiệp kém chất lượng, vấn đề cho vay nặng lãi, vấn đề ô nhiễm môi trường.
Phát biểu tại các buổi tiếp xúc, đồng chí Trương Hòa Bình ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri.
Đồng thời khái quát với cử tri về tình hình kinh tế xã hội của cả nước. Năm.
Năm 2019 được dự báo là năm thứ hai liên tiếp chúng ta đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Chính phủ ưu tiên thực hiện ba đột phá chiến lược nhằm đưa tăng trưởng GDP bình quân năm 2016, 2020 lên 6.
Năm đến 7%. Trên cơ sở những ý kiến của các cử tri cùng với sự chung tay của chính phủ, các bộ ngành.
Lãnh đạo tỉnh Long An.
Và cộng đồng doanh nghiệp, các nhà đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Tin tưởng rằng Long An sẽ sớm phát triển mạnh, đạt được nhiều hiệu quả và hoàn thành nhiệm vụ được giao.